Trong khi đó, liên quan tới vụ tai nạn xe ô tô tông 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La.
Phường Xuân La, quận Tây Hồ xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A 83312.
Do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển tông vào 17 xe máy, hậu quả khiến 18 người bị thương.
Được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Công an quận Tây Hồ.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.